Vì vậy, trong xây dựng nông thôn mới, để phát huy vai trò của mình, các tổ chức đoàn thể đã tích cực đẩy mạnh đưa các mô hình kinh tế, tạo cơ sở nguồn lực để tăng thu nhập cho người dân.
Xã Minh Lập, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên là địa phương có truyền thống với nghề trồng chè.
Xác định cây chè là cây mũi nhọn để phát triển kinh tế của địa phương.
Xã đã thực hiện quy hoạch vùng để phát triển sản xuất chè theo hướng hàng hóa, kết hợp với sự hỗ trợ của Hội Nông dân xã, người trồng chè tại Minh Lập phát triển kinh tế gia đình.
Cho đến nay toàn xã đã có gần 50 hectare chè được trồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Trong những năm gần đây thì chúng tôi tập trung tuyên truyền cho bà con về các cái chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Hai nữa là tập trung hỗ trợ cho nông dân.
hai nữa là tập trung hỗ trợ cho nông dân
Tiến độ khoa học kỹ thuật, đặc biệt là đối với cây chè.
Hàng năm là chúng tôi mở các lớp tập huấn, mời bà con đến để phổ biến những cái tiến bộ khoa học kỹ thuật về để sản xuất thâm canh đối với cây chè.
Thế và cũng áp dụng một số mô hình về đầu tư ứng trước các loại hình phân bón, các giống chè có năng suất cao, chất lượng tốt.
Cho bà con nông dân để đưa vào trồng các vùng chè nguyên liệu của xã.
Bên cạnh việc hỗ trợ về mặt kỹ thuật, Hội nông dân còn kết hợp với trạm khuyến nông mở các lớp tập huấn, hướng dẫn bà con kỹ thuật trồng chè và giúp đỡ về vốn để các hộ gia đình yên tâm đầu tư sản xuất.
Các loại hình vốn vay thì chúng tôi cũng tập trung cho hai cái loại hình vốn vay.
Một là cái vốn vay theo cái kênh ngân hàng.
Nông nghiệp. Hiện nay thì trên địa bàn toàn xã thì chúng tôi cũng giải ngân được khoảng độ trên 40 tỷ.
Và cái ngân hàng chính sách thì cũng tập trung cho các cái đối tượng chính sách diện gia đình hộ nghèo.
Và các gia đình chính sách khác thì cũng được khoảng độ trên 10 tỷ, xấp xỉ 20 tỷ, giúp cho hội viên nông dân phát triển kinh tế trong cái thời gian vừa qua.
Còn tại xã Linh Sơn, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, trong những năm qua, hội phụ nữ trên địa bàn xã đã tích cực hưởng ứng phong trào xây dựng nông thôn mới bằng nhiều hoạt động cụ thể.
Nổi bật nhất có thể kể đến đó là hoạt động hội phụ nữ đứng ra bảo đảm giúp các hội viên vay vốn của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thông qua tổ liên kết vay vốn để mở rộng sản xuất, phát triển kinh tế.
Chúng tôi cần vay vốn thì các đoàn thể đã hỗ trợ và giúp đỡ gia đình tôi để vay vốn cho thuận tiện hơn ạ.
Với hình thức này, Hội Phụ nữ sẽ kết hợp với Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thẩm định, xem xét mục đích vay vốn của từng hộ cần vay.
Do đó, hình thức này không chỉ giảm tải công việc cho cán bộ ngân hàng mà còn giúp ngân hàng quản lý tốt nguồn vốn đã bỏ ra, giảm đáng kể tỷ lệ nợ xấu.
Bên cạnh đó, thay vì việc các hội viên phải trực tiếp đến tận ngân hàng để làm thủ tục vay vốn.
Thì các hội viên chỉ cần đăng ký vay thông qua tổ liên kết của phụ.
Và đến kỳ trả tiền gốc hay tiền lãi, chỉ cần đến Ủy ban Nhân dân xã trả qua tổ trưởng tổ vay vốn. Hiện tại bây giờ tổ của tôi là 111 thành viên, mà với cái số vốn mà ngân hàng giải cho cái tổ chúng tôi là hơn 7 tỷ. Thế nên là một cái khoản vốn như thế.
Việc thu lãi thì tôi là người đôn đốc, thế tôi ngồi đôn đốc một tháng chúng tôi cũng trả lãi bằng mấy chục triệu.
Thế nhưng mà từ mấy năm rồi chúng tôi không bị một lần nào ai trả chậm hay ảnh hưởng gì đến cái việc thu lãi hay là nợ xấu của ngân hàng.
Còn tại huyện vùng biên Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, lực lượng đoàn viên thanh niên trên địa bàn huyện đã thể hiện sự năng động, sáng tạo.
Chung sức với huyện thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới thông qua các mô.
Hình hoạt động của mình.
Đoàn thanh niên đã phối hợp cùng các cấp các ngành trên địa bàn huyện hỗ trợ thanh niên nông thôn kiến thức, kỹ thuật, vốn vay để phát triển sản xuất, nâng cao đời sống kinh tế.
Từ đó đã hình thành lớp thanh niên nông thôn có kiến thức, tay nghề, sống lành mạnh, khát khao làm giàu trên chính mảnh đất quê hương.
Cụ thể có thể kể đến như câu lạc bộ trồng cam quýt tại xã Nậm Lạnh hay phong trào đồng hành với thanh niên lập thân lập nghiệp do đoàn thanh niên phát động đã trao tặng 12 cặp dê, 2 cặp bò với giá trị lên tới hơn 100 triệu đồng cho các hộ đoàn viên nghèo để phát triển kinh tế.
Đây là mô hình chăn nuôi dê của hộ đoàn viên thanh niên Lò Văn Hoàng tại bản Tông, xã Mường Và, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Mô hình được khởi đầu từ hai cặp dê giống do đoàn thanh niên hỗ trợ.
Đến nay đàn dê của gia đình anh Hoàng đã tăng lên đến gần 10 con, giúp gia đình anh phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó, đoàn thanh niên còn tích cực hỗ trợ hướng dẫn kỹ thuật, giúp các hộ đoàn viên chăn nuôi dê một cách có hiệu quả.
Vừa rồi trong chế đoàn bản tông với cả công đoàn xã đã cấp cho gia đình được hai cặp dê.
Sau khi cấp thì trong chi đoàn cũng trong công đoàn xã cũng.
Thi thoảng đi ra xem thăm nhà hộ gia đình được cấp đôi dê và đến giờ thì cũng sản sinh được mấy đứa.
Gia đình cảm ơn đoàn thanh niên đã hỗ trợ.
Hai cặp dê trong mấy tháng cũng đẻ được 4 năm con rồi.
Trong thời gian tới, cũng mong đoàn thanh niên tiếp tục hỗ trợ bà con để có thêm thu nhập.
Phong trào đồng hành với thanh niên lập thân.
Nghiệp được thực hiện với mục đích hỗ trợ cặp dê, bò cho các hộ đoàn viên thanh niên thoát nghèo.
Dựa trên sự đánh giá năng lực phát triển kinh tế, đoàn thanh niên sẽ trao cho các hộ đoàn viên cặp dê hoặc cặp bò để nuôi.
Sau khi có dê con hoặc bò con thì cặp dê và cặp bò bố mẹ sẽ được luân chuyển đến từng hộ đoàn viên khác giúp các hộ phát triển kinh tế.
Và số vốn thực hiện mô hình này 100% do các đoàn viên thanh niên tự đóng góp.
Bên cạnh đó, hàng loạt các chương trình hoạt động cũng được đoàn thanh niên từ huyện đến cơ sở triển khai.
Góp phần đẩy nhanh tiến độ thực hiện các tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Đoàn viên thanh niên xã Mường Và thì cũng đã phát động cái phong trào đó là đoàn thanh niên với chương trình nông thôn mới.
Tính đến hiện tại thì đoàn xã cũng đã chỉ đạo được 8 trên 27 tuyến đường thanh niên.
Tự quản trong đó thì có.
Hai tuyến là công sức và vật liệu xây dựng là do đoàn viên thanh niên góp công.
Cũng như là góp cái nguyên vật liệu để xây dựng cái tuyến đường.
Hưởng ứng phong trào tuổi trẻ Sơn La chung tay xây dựng nông thôn mới.
Từ năm 2012 đến nay, đoàn thanh niên huyện Sốp Cộp đã đảm nhận 77 tuyến đường thanh niên tự quản.
với tổng chiều dài gần 18 km, phối hợp hỗ trợ xây dựng mới 166 nhà tiêu.
Hợp vệ sinh trị giá.
198 triệu đồng, tham gia đào 170 hố rác cho các gia đình.
Tuyên truyền giúp đỡ 128 gia đình di rời chuồng trại ra khỏi gầm sàn.
Trồng mới trên 10.000 cây xanh, tổ chức 137 đợt ra quân tình nguyện.
Thông qua phong trào ngày thứ bảy tình nguyện, ngày chủ nhật xanh.
Giúp đỡ 67 hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi bão lũ.
Tuyên truyền 10 mô hình sản xuất hiệu quả cho 404 cán bộ đoàn.
Các hộ gia đình cán bộ đoàn đã ký cam kết cải tạo vườn, chỉnh.
Trang hàng rào, ngõ cổng, bảo đảm chuồng trại chăn nuôi hợp vệ sinh.
Trong quá trình triển khai thì ví như tuyến đường thanh niên tự quản.
Còn thiếu sự đồng bộ trong quy chế quản lý tuyến đường của bản.
Ngoài ra, thanh niên phụ trách chung thì cần có sự phối hợp giữa các ban ngành.
Đoàn thể để quản lý và giữ gìn hiệu quả hơn.
Còn về nhà tiêu hội vệ sinh thì đã triển khai xây dựng điểm.
Nhưng chưa thực sự trở thành nhu cầu và hành vi chung của nhân dân.
Thì đặc biệt khu vực vùng cao dân tộc thiểu số.
Cần có sự phối hợp tuyên truyền cũng như làm gương của các ban ngành đoàn thể.
Để nhân dân có nhận thức chung và hành vi trong vấn đề sử dụng.
Bằng những việc làm cụ thể, thiết thực, thi đua phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo vệ Tổ quốc, tuổi trẻ Sốp Cộp khẳng định sức trẻ.
Bản lĩnh và sự cống hiến của thanh niên, góp phần xây dựng quê hương.
Biên giới Sốp Cộp ngày càng giàu đẹp.
Cái vai trò của đoàn thanh niên là cái vai trò xung kích của huyện.
Là cái lực lượng nòng cốt đi đầu trong mọi phong trào.
Thứ nhất là công tác tuyên truyền vận động.
Là đoàn thanh niên là vừa có sức khỏe này, vừa có học thức.
Vì là đoàn tại cơ sở là không đều có trí thức là từ học từ lớp 7 trở lên đến hết cấp 3.
Cũng là cái lực lượng đã học qua các trường chuyên nghiệp.
Về trong thời gian chưa xin được việc.
Cũng đang là cái vai trò nòng cốt để tổ chức triển khai trong các phong trào.
Như là xây dựng cái mô hình như làng thanh niên lập nghiệp.
Xây dựng cái mô hình chăn nuôi.
Hay là mô hình trồng cây ăn quả.
Là những người xung kích đi đầu trong cái việc.
Thực hiện cái chương trình nông thôn mới.
Có thể nói các đoàn thể có vai trò rất quan trọng.
Trong việc thực hiện xây dựng nông thôn mới tại mỗi địa phương.
Nhờ phát huy tốt vai trò của các đoàn thể và tổ chức xã hội.
Trong vận động nhân dân tham gia xây dựng nông thôn mới.
Để người dân thấy được xây dựng nông thôn mới.
Chính là lo cho cuộc sống của mình.
Từ đó bộ mặt nông thôn tại nhiều địa phương.
Đã và đang được khởi sắc từng ngày. Thì với những cái kết quả đạt được của 6 năm qua trong xây dựng nông thôn mới thì thấy là cái phong trào mà tất cả các cái tầng lớp nhân dân đã hưởng ứng cùng với các cấp chính quyền là rất là rộng khắp ở các mọi nơi. Trong đó thì có.

Nhân ở các địa phương tham gia. Chính vì vậy mà lần này thì chúng tôi cũng trong các cái chương trình chúng tôi cũng đều kết hợp với các tổ chức đoàn thể.
Để mà quy động các lực lượng để tham gia.
Trong cái việc mà vừa là phát động, vừa là tuyên truyền, vừa là thông tin.
Đến tất cả mọi người trong cả nước.
Là chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước ta.
Chương trình đã góp phần thay đổi diện mạo của nông thôn.
Từng ngày.
Và thực tế đã cho thấy các đoàn thể có vai trò đặc biệt quan trọng.
Quyết định sự thành công của chương trình.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ.
Chương trình nông thôn đổi mới.
Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Địa chỉ số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.